Hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Và hưởng ứng tuần lễ tiếng Italia trên toàn thế giới.
Mới đây, Hội hữu nghị Việt Nam Italia phối hợp với Đại sứ quán Italia tại Hà Nội.
Đã tổ chức giới thiệu và trao tặng cho Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Hai ấn phẩm tiếng Italia về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong hai ấn phẩm được trao tặng lần này có cuốn truyện tranh bằng tiếng Italia.
Hồ Chí Minh, một con người và một dân tộc.
Đây là cuốn truyện thuộc bộ tác phẩm Những sử thi vĩ đại.
Do tạp chí Con đường mới của Italia xuất bản năm 1900.
Bộ truyện gồm 12 tập, mỗi tập từ 10 đến 12 trang, kể về cuộc đời cách mạng của Bác Hồ.
Qua các thời kỳ, gắn liền với bối cảnh lịch sử và mối quan hệ của Bác Hồ.
Với các nhân vật lịch sử trong nước và quốc tế.
Thông qua tác phẩm, người đọc hiểu rõ hơn cuộc đời sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như tình cảm của nhân dân thế giới dành cho người.
Sự kiện lần này đã góp phần nâng cao hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị lâu dài giữa hai quốc gia dân tộc Việt Nam Italia.